Ngược lại, các loại vật liệu xây dựng được dùng ở đây đều là vật liệu dễ bắt lửa.

Nhưng bước đầu là sơ bộ nhận định ban đầu.
Và đang tập trung coi như là thu thập đầy đủ tất cả những cái tài liệu chứng cứ ở đấy để mà phục vụ cho việc giám định.

Trong khi đó thì ở trên cao, trường gió đông vẫn còn hoạt động, người dân cần đề phòng với sạt lở đất ở vùng núi.

Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ngày mùng 3 và ngày mùng 4 nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.

Gió Đông Bắc cấp 3, đề phòng tố, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ từ 22 đến 29 độ.

Các tỉnh Nam Bộ.

Nhiệt độ từ 23 đến 31 độ. Người dân cần tiếp tục cảnh giác với hiện tượng ngập úng tại những vùng trũng thấp ven sông và các kênh rạch.